Vì vậy, với phương châm chỉ hỗ trợ, không làm thay cho người dân.
Cùng với việc phát huy vai trò tích cực của lực lượng cán bộ khuyến nông viên ở cơ sở.
Huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La đã triển khai có hiệu quả các mô hình khuyến nông tự nguyện.
Từ khi triển khai các mô hình, người dân đã từng bước thay đổi tư duy sản xuất.
Mức sống cũng được nâng cao.
Hiệu quả từ đây cũng cho thấy bài học kinh nghiệm trong công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Của các cấp ủy chính quyền, đó là luôn sâu sát cơ sở để gần dân hiểu dân.
Trạm khuyến nông huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Mỗi năm được đầu tư nguồn vốn khoảng 100 triệu đồng cho việc xây dựng các mô hình kinh tế mới.
Với 95% dân số tại địa phương sống bằng nghề nông.
Nguồn vốn ấy còn quá eo hẹp, không đáp ứng kịp nhu cầu phát triển sản xuất.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật ngày càng cao của người dân.
Từ thực tế ấy, mô hình khuyến nông tự nguyện ra đời đã góp phần giải quyết bài toán khó này.
Các mô hình tự nguyện có nghĩa là vận động bà con nhân dân tự bỏ vốn ra, mạnh dạn đầu tư áp dụng các khoa học kỹ thuật.
Và vai trò của khuyến nông chỉ là tư vấn và hướng dẫn.
Cái mới, cái hay của mô hình là ở chỗ khơi gợi sự chủ động, nêu cao tính tự chủ, tự lập của người dân.
Vấn đề là làm thế nào để người dân tin tưởng và làm theo khi mà mô hình này còn quá mới mẻ.
Mặt khác, lâu nay người dân đã quen tâm lý trông chờ vào nguồn vốn nhà nước.
Để thay đổi, các cấp ủy.
Chính quyền ở Thuận Châu xác định trước hết phải dựa vào lực lượng cán bộ khuyến nông ở cơ sở trong công tác vận động, thuyết phục.
Với quyết tâm triển khai thành công thì chúng tôi cũng đã chỉ đạo khuyến nông viên cơ sở là tiếp tục tuyên truyền vận động bà con.
Bằng cách là luôn bám sát cơ sở và đánh giá xem tại địa phương đó chúng ta có thế mạnh gì.
Trạm cũng rất là quyết liệt đưa ra những cái quy chế riêng rằng là mỗi khuyến nông cơ sở.
Phải xây dựng tại.
Cơ sở địa bàn của mình hoạt động ít nhất là 3 mô hình khuyến nông tự nguyện.
Gia đình ông Bùi Văn Thiệp, xã Phổng Lái, huyện Thuận Châu là một trong số ít hộ đầu tiên mạnh dạn thực hiện mô hình khuyến nông tự nguyện này.
Sau 5 năm, hơn 3 hectare đất rừng bỏ hoang đã được thay thế bằng cây ổi và cây dược liệu.
Đem về cho gia đình ông hơn 800 triệu đồng mỗi năm, trở thành mô hình tiêu biểu của huyện.
Bên cán bộ khuyến nông và cán bộ của viện rau quả cũng hướng dẫn gia đình tôi thu bói thôi đấy.
Là nó đã được có nghĩa là 10 cân trên một cây. Đấy, mà 500 cây này nó đã được 5 tấn rồi đấy.
Từ ngày nó có thu nhập thì cuộc sống gia đình tôi thì nó thay đổi nhiều.
Tôi nuôi được các con tôi ăn học và có ngành có nghề.
Phương châm để người dân được mắt thấy, tai nghe, tay làm của trạm khuyến nông huyện đã phát huy được hiệu quả.
Khi năm 2016, toàn huyện có thêm gần 100 mô hình khuyến nông tự nguyện ra đời.
Đã có hơn 200 lớp tập huấn được tổ chức để tư vấn kỹ thuật chăn nuôi, trồng trọt.
Hướng dẫn miễn phí cho gần 14 lượt.
Nông dân. Cái bước đầu khi chúng tôi tuyên truyền vận động bà con và bà con đã dám tin tưởng vào khuyến nông.
Dám đưa cái kinh tế của mình để áp dụng cái khoa học đó đã là một cái bước thành công rồi.
Và chính vì là người dân tự bỏ vốn ra nên là họ rất là có trách nhiệm, triển khai rất là bài bản.
Gia đình anh Lò Văn Doán, xã Triềng Pha, huyện Thuận Châu.
Sau một thời gian dài gặp khó khăn trong trồng trọt, đã chuyển sang chăn nuôi lợn.
Nhờ sự định hướng và hỗ trợ về thuốc tiêm phòng, vệ sinh chuồng trại của trạm khuyến nông huyện.
Con lợn xuất chuồng đều đặn đã mang lại thu nhập hàng trăm triệu đồng mỗi năm.
Đời sống cũng nhờ vậy mà thêm khấm khá.
Việc làm giàu từ chính đôi tay của mình giờ đã không còn quá khó với người nông dân Thuận Châu.
Cán bộ khuyến nông xuống để tư vấn, hướng dẫn và bên kỹ thuật chăn nuôi.
Gia đình cũng đã đầu tư và xây chuồng trại.
Sau này mình mở rộng chuồng trại thêm thì nuôi được 60 con lợn thịt và 10 con lợn nái.
Thuyết phục người dân tự huy động vốn và sử dụng có hiệu quả nguồn vốn ấy theo các mô hình sản xuất mới là một việc làm khó.
Nhưng huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La đã làm được điều này nhờ làm tốt công tác dân vận.
Phương châm chỉ hỗ trợ, không làm thay cho người dân cũng đã từng bước thay đổi tư duy sản xuất của người dân.
Đối với các cấp ủy chính quyền địa phương, từ đây cho thấy nhiều bài học kinh nghiệm quý trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo và đặc biệt là sự sâu sát cơ sở.
Hiểu người dân muốn gì, giúp người dân bằng những việc làm cụ thể, bám sát thực tế để đưa những chủ trương, chính sách phù hợp, đồng thời có cái nhìn dự báo để tránh lãng phí.
hiểu người dân muốn gì giúp người dân bằng những việc làm cụ thể bám sát thực tế để đưa những chủ trương chính sách phù hợp đồng thời có cái nhìn dự báo để tránh lãng phí
hiểu người dân muốn gì giúp người dân bằng những việc làm cụ thể bám sát thực tế để tránh lãng phí
Hộ gia đình phát triển bền vững sẽ là tiền đề để kinh tế địa phương thoát khỏi tình trạng manh mún, nhỏ lẻ, từ đó hình thành một nền sản xuất hàng hóa tập trung, phát triển có định hướng, đem lại hiệu quả đồng bộ.